Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online và mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay giữa hai xe khách trên quốc lộ 20 khiến nhiều người thương vong.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang khẩn trương phối hợp với lực lượng chức năng để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, khi đó xe khách giường nằm của nhà xe Thành Bưởi mang biển số 50F00483 chạy trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi Lâm Đồng đến đoạn thuộc ấp 3 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, xảy ra va chạm với xe khách 16 chỗ biển số 86B 01575 đi ngược chiều.
Sau cú va chạm trực diện, xe khách dường nằm đã đẩy xe 16 chỗ lao vào nhà dân, hai xe biến dạng và hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn đã khiến 4 người trên xe 86B 01575 tử vong tại chỗ, 6 người khác bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ tài xế xe Thành Bưởi để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó tại Hà Giang vào tối ngày hôm qua cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa hai xe máy khiến 6 người thương vong.
Đáng chú ý là hai người điều khiển xe máy chỉ đang ở lứa tuổi học sinh.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h 40 phút tối ngày hôm qua tại khu vực thuộc tổ 5 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang, hai xe máy biển kiểm soát 23D1 34349 và 23C1 15220 đi ngược hướng.
Do tránh ô tô nên đã đấu đầu đâm vào nhau. Các xe này đều do các cháu trong độ tuổi học sinh điều khiển, mỗi xe chở 3 người.
Cú va chạm quá mạnh đã khiến hai người tử vong tại chỗ.
Một người tử vong tại bệnh viện đa khoa huyện Bắc Quang do bị thương quá nặng, ba người còn lại bị thương đang được cấp cứu tích cực.
Được biết, vụ việc xảy ra ngay tại đường quốc lộ 2 đoạn trung tâm huyện vào thời điểm lưu lượng xe tham gia giao thông lớn do người dân đổ ra đường đi chơi trung thu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường vụ tai nạn, phân luồng giao thông và khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ vụ án giết người xảy.
Tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, nguyên nhân vụ án bước đầu nghi xuất phát từ việc ghen tuông.
Vào tối ngày 27 tháng 9, Huỳnh Bá Việt, chú thị trấn Liên Nghĩa đã dùng dao xông vào phòng ngủ của một quán ăn trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa, đâm nhiều nhát vào người đàn ông 51 tuổi cùng chú ở huyện Đức Trọng.
Gây án xong, Việt đã ném dao vào đống rác trước quán và đến cơ quan công an đầu thú.
Nạn nhân được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Đối tượng Phạm Văn Sáng, sinh năm 1993, trú ở huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng khai nhận vào 5 giờ sáng ngày 21 tháng 9 đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động Thắng Mobile ở thôn Hồng Hoa, xã Đức Đồng, trộm cắp 14 chiếc điện thoại di động với tổng giá trị khoảng trên 50 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp được, Sáng đã mang số tài sản nói trên đi bán được 19 triệu đồng để tiêu xài và trả nợ. Cơ quan điều tra công an huyện Đức Thọ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai xảy ra vụ cướp tài sản gây xôn xao dư luận. Một đối tượng đã xông vào nhà sách Phước Thái ở ấp 1C xã Phước Thái, huyện Long Thành, dùng súng và khống chế nhiều người.
Sau khi thực hiện hành vi, đối tượng nhanh chân tẩu thoát. Sau.
Sau 6 ngày nỗ lực điều tra truy xét với quyết tâm rất cao, Công an huyện Long Thành đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ được đối tượng gây án.
Khuya ngày 20 tháng 9, một đối tượng đột nhập vào nhà sách nói trên, dùng súng khống chế, trói tay nam nhân viên, đồng thời đe dọa uy hiếp, buộc hai mẹ con chủ nhà sách đưa hết tiền rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận tin báo, Công an huyện Long Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra.
Với sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân, sau 6 ngày xảy ra vụ án, lực lượng phá án đã khoanh vùng, phát hiện và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Trung Thành, 38 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng, là nghi phạm gây ra vụ cướp trên khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Lộc An, huyện Long Thành, thu giữ một khẩu súng và 5 viên đạn.
Khó khăn lớn nhất ở đây là khi tiếp cận thì đối tượng đã bịt mặt và khống chế.
Ba người có mặt trong nhà sách thì đều là.
Hoảng loạn, cho nên là cũng không có phản ứng gì.
Sau khi đối tượng đi ra thì cũng không kịp la lên.
Sau đó chỉ có trình báo với lực lượng công an.
Khi đến thì chúng tôi cũng đã ghi nhận và khám nghiệm hiện trường và ngay trong đêm đã tổ chức truy xét.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Thành khai do làm ăn thua lỗ, nợ nần nên túng quẫn làm liều.
Để gây án, Thành lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng cùng 5 viên đạn.